Giả danh làm nhân viên y tế bệnh viện để lừa đảo chiếm đoạt người dưới 16 tuổi.
Nguyễn Thị Tuyến, chú tại huyện Chương Mỹ, Hà Nội, hiện đang bị tạm giữ hình sự để điều tra.
Tối ngày 19 tháng 8, Tuyến giả danh là nhân viên y tế của Bệnh viện Đa khoa huyện Chương Mỹ, Hà Nội.
Tiếp cận khoa sản, tại đây nghi phạm đã chiếm đoạt một trẻ sơ sinh.
Qua xác minh, đứa trẻ là con của chị Nguyễn Thị Hà, 39 tuổi, trú tại xã Hòa Chính, huyện Chương Mỹ, Hà Nội.
Tuyến đang tìm cách đưa trẻ sơ sinh ra ngoài bệnh viện thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Nguyên nhân và động cơ gây án của nghi phạm đang được điều tra làm rõ.
Liên quan đến vụ 40 người trốn khỏi casino ở Campuchia bơi qua sông về Việt Nam.
Vào chiều ngày hôm qua, hai đối tượng gồm Nguyễn Thị Lệ và Lê Văn Danh.
Đã bị tạm giữ hình sự về hành vi tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Bước đầu Lệ khai nhận từ khoảng tháng 5 năm 2022, Lệ được một người đàn ông không rõ lai lịch.
Câu móc tham gia đưa người xuất cảnh trái phép từ Việt Nam.
Qua Campuchia để nhận tiền hoa hồng.
Lệ đã móc nối với Danh tham gia đón khách xuất cảnh đưa sang Campuchia.
Ngoài việc đưa 6 người khách trước đó xuất cảnh trái phép qua Campuchia.
Lệ còn thừa nhận đã cùng Danh đưa chót lọt nhiều lần nhiều đối tượng xuất cảnh trái phép.
Qua Campuchia làm việc tại các casino.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy tại một khách sạn.
Trên địa bàn quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng vào chiều ngày hôm qua.
Theo thông tin ban đầu, vụ cháy xảy ra vào khoảng 12 giờ chiều ngày hôm qua.
Tại khách sạn số 56 Bùi Dương Lịch, phường Nại Hiên Đông, quận Sơn Trà.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy đã xuất 4 xe đến hiện trường.
Sau gần 1 giờ thì đám cháy được dập tắt.
Rất may vụ cháy không gây ra thiệt hại về người.
Lực lượng y tế đã có mặt kịp thời để giúp đỡ một số người bị thương.
Nguyên nhân cháy đang được làm rõ.
Thực hiện hành vi cướp tài sản, 6 đối tượng có tuổi đời từ 17 đến 18 tuổi.
Cùng chú tại tỉnh Tây Ninh.
Đã bị công an huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ.
Ngay sau khi nhận được tin báo từ một người dân ở ấp Cẩm An, xã Cẩm Giang.
Bị nhóm đối tượng chặn xe cướp điện thoại di động và ít tiền mặt.
Tại khu vực ấp Đá Hàng.
Công an xã Hiệp Thạnh phối hợp cùng công an xã Phước Thạnh.
Triển khai lực lượng truy tìm và bắt giữ được hai đối tượng.
Là Cao Thế Huy và Nguyễn Phạm Minh Nghĩa.
Thu giữ tăng vật trong vụ cướp trên.
Tiếp nhận và xử lý vụ việc, công an huyện Gò Dầu.
Đã bắt khẩn cấp bốn đối tượng còn lại trong nhóm cướp.
Tại cơ quan công an điều tra, 6 đối tượng khai nhận.
Trong đêm ngày 19 tháng 8, cả nhóm đã thực hiện hai vụ cướp tài sản.
Trong đó một vụ không thành.
Thủ đoạn của các đối tượng là tìm những người dân chạy xe trên đường vào ban đêm.
Đi một mình rồi cả nhóm chặn đầu xe, dùng hung khí đem theo.
Để khống chế nạn nhân và cướp tài sản.
Với thủ đoạn trên, 6 đối tượng đã cùng nhau thực hiện 7 vụ cướp tài sản.
Trên địa bàn Gò Dầu. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Để xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, thông tin từ lãnh đạo.
Ủy ban nhân dân huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Vào sáng ngày hôm nay thì vào sáng ngày hôm qua thì lực lượng chức năng đã phát hiện.
Một thi thể nổi trên sông Bình Ghi.
Và thi thể này nghi là của người mất tích trong vụ 40 người.
Trốn khỏi một casino ở Campuchia, bơi qua sông Bình Ghi.
Nhập cảnh trái phép về Việt Nam. Hiện ngành chức năng đang khám nghiệm.
Tử thi để xác định thi thể.
Sẽ được chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác.
Từ mâu thuẫn giao thông, khoảng 30 thanh thiếu niên hẹn nhau.
Để giải quyết bằng hung khí. Ngày 20 tháng 8, công an thành phố.
Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương đã tạm giữ 19 đối tượng.
Để điều tra làm rõ về hành vi cố ý gây thương tích.
Và gây dối trật tự công cộng.
Theo điều tra vào ngày 17 tháng 8, Nguyễn Hữu Phát.
Điều khiển xe mô tô phân khối lớn nẹt bô.
Lưu thông trên đường thì xảy ra mâu thuẫn cãi nhau.
Với Lê Trí Nhân. Sau đó Nhân đã rủ thêm.
Tám đối tượng khác mang theo hung khí là dao tự chế, mã tấu.
Kiếm nhật dựa đi tìm chém Phát.
Gây ra nhiều thương tích, đứt hai ngón tay.
Sau khi gây án, nhóm của Nhân điều khiển xe rời khỏi hiện trường.
Phát bị thương tích nặng đang được cấp cứu tại bệnh viện.
Quá trình truy xét đến 20 h ngày 19 tháng 8.
Lực lượng công an đã đưa 19 đối tượng này về trụ sở làm việc.
Công an huyện Gò Dầu thông báo.
Người dân nào đã từng là bị hại trong các vụ cướp.
Ở khu vực trên thì nhanh chóng.
Liên hệ đến đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về trật tự xã hội công an huyện Gò Dầu.
Hoặc gặp điều tra viên Thiếu tá Hồ Văn Duy.

Để cung cấp thông tin phục vụ điều tra.
Trạm cảnh sát giao thông ngã ba Thái Lan.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai.
Vừa ngăn chặn kịp thời một vụ tụ tập.
Cổ vũ đua xe trái phép trên quốc lộ 51.
Đoạn qua xã Phước Thái, huyện Long Thành.
Trước đó vào rạng sáng ngày
Tháng 8, trạm cảnh sát giao thông ngã ba Thái Lan.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai.
Phối hợp với lực lượng cảnh sát cơ động.
Tuần tra bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Trên tuyến quốc lộ 51.
Khi đến đoạn thuộc xã Phước Thái, huyện Long Thành.
Phát hiện nhiều thanh thiếu niên tụ tập.
Để cổ vũ cho các đối tượng đua xe.
Khi thấy lực lượng chức năng, các đối tượng.
Bỏ chạy về nhiều hướng.
Lực lượng công an đã khống chế bắt bảy đối tượng.
Thu giữ 8 xe mô tô.
Và tạm giữ một xe ô tô 16 chỗ.
Hiện cơ quan công an đang lập hồ sơ.
Xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Cũng trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai.
Đang tạm giữ phương tiện ghe gỗ.
Của ông Trịnh Văn Hậu, 40 tuổi.
Trú tại tỉnh Đồng Nai.
Để xác minh làm rõ về hành vi vận chuyển.
Cát trái phép để xử lý theo quy định.
Trước đó vào rạng sáng ngày 18 tháng 8.
Lực lượng phối hợp phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Lực lượng cảnh sát cơ động.
Tuần tra đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Đường thủy trên tuyến sông Đồng Nai.
Khi đến km 29 thuộc địa bàn xã Long Hưng.
Thành phố Biên Hòa.
Thì phát hiện ghe gỗ mang biển số.
Do ông Hậu điều khiển.
Đang vận chuyển khoảng 21 mét khối cát.
Trên phương tiện.
Qua kiểm tra, ông Hậu đã không xuất trình được các loại giấy tờ.
Liên quan đến phương tiện, người điều khiển phương tiện.
Cũng như giấy tờ chứng minh nguồn gốc.
Số cát đang vận chuyển ở trên phương tiện.
Thưa quý vị, với những cố gắng.
Nhằm đưa Bắc Ninh có được một môi trường.
Xanh sạch đẹp. Mới đây thì nhà máy.
Xử lý rác thải bằng công nghệ cao đã đi vào.
Hoạt động, giải quyết cơ bản bài toán.
Rác thải sinh hoạt còn tồn đọng trong cư dân.
Phát triển kinh tế.
Trong nỗ lực tăng trưởng xanh, bảo vệ môi trường.
Là một nhiệm vụ được tỉnh Bắc Ninh.
Đặt lên hàng đầu. Sau đây là ghi nhận.
Của phóng viên INTV.
Nhà máy xử lý chất thải rắn sinh hoạt công nghệ cao.
Được xây dựng tại huyện Quế Võ.
Có công suất 500 tấn trên một ngày đêm.
Đây là dự án khởi đầu.
Cho hệ thống làm sạch môi trường.
Đáp ứng yêu cầu tăng trưởng xanh của tỉnh Bắc Ninh.
Được sự ủng hộ giúp đỡ.
Của Ủy ban nhân dân tỉnh cũng như các sở ban ngành.
Thì công ty cũng đã hoàn thành hết.
Tất cả các hồ sơ pháp lý.
Giấy chứng nhận.
Và hiện nay thì công ty.
về mặt thủ tục pháp lý chúng tôi không còn vướng gì cả
Đã hoàn thành xong hết và hiện nay thì công ty.
Đang tập trung vào công tác đầu tư xây dựng.
Vì một tương lai bền vững.
Tỉnh Bắc Ninh chú trọng trong lĩnh vực quản lý.
Xử lý chất thải công nghiệp.
Và chất thải rắn sinh hoạt.
Bắc Ninh liên tục đầu tư hệ thống thiết bị đồng bộ.
Hiện đại, cập nhật những công nghệ tiên tiến.
Trên thế giới.
Nghiên cứu áp dụng vào quy trình sản xuất.
Cho hiệu quả đốt rác cao.
Hiện tại công ty đang rất là khẩn trương.
Nỗ lực hoàn thiện nốt những hạng mục.
Nhỏ và chuẩn bị.
Tập kết rác để vận hành.
Khi các nhà máy xử lý chất thải bằng công nghệ cao.
Đi vào hoạt động sẽ giải quyết mục tiêu.
Bắc Ninh hành động vì môi trường.
Sạch của tỉnh quyết không đánh đổi môi trường.
Để lấy tăng trưởng kinh tế.
Bên cạnh dự án đầu tư xây dựng khu liên hiệp.
Xử lý chất thải công nghiệp, chất thải sinh hoạt.
Tại huyện Quế Võ, Bắc Ninh còn có.
Ba dự án xử lý chất thải.
Được tỉnh cấp quyết định đầu tư.
Với tổng công suất khoảng 1.800 tấn.
Một ngày đêm.
Đối với các cái nhà máy.
Tiếp theo thì chúng tôi sẽ.
Chủ động phối hợp với các.
Đơn vị để đôn đốc.
Đẩy nhanh các cái tiến độ như là.
Của công ty Thăng Long.
Cũng như là nhà máy.
Của công ty môi trường Thuận Thành.
Thì sẽ dự kiến sẽ đưa vào.
Cuối năm 2023 và đầu năm 2024.
Sẽ đi vào hoạt động.
Việc đưa vào sử dụng nhà máy điện rác.
Là dấu mốc quan trọng của tỉnh Bắc Ninh.
Đánh dấu sự chuyển dịch từ nền.
Kinh tế chuyển thẳng sang nền kinh tế.
Tuần hoàn, phát triển bền vững.
Theo định hướng biến rác thải.
Thành nguyên liệu tái sản xuất.
Kính chào quý vị.
Và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Công an huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Quốc Dinh.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi hai
Hộ khẩu thường trú tại ấp Bình Hòa Hạ.
Xã Thường Thới Hậu B.
Huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Về tội cối gây thương tích hoặc gây tổn hại.
Cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1 cm.
Dưới sau đuôi lông mày phải.
Cũng phạm tội cối gây thương tích.
Hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Cao Lãnh.
Tỉnh Đồng Tháp.
Là đối tượng Trần Thanh Thảo.
Sinh năm 1994.
Hộ khẩu thường trú tại ấp 1.
Xã Tân Hội Trung, huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Có sẹo chấm cách 1,2 cm trên sau mép phải.
Và đối tượng Trần Văn Kiệt.
Sinh năm 1965.
Hộ khẩu thường trú tại ấp An Bình.
Xã An Khánh, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Cũng về tội cố ý gây thương tích.
Hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này có sẹo không rõ hình.
Cao 6 cm trên mép trái.
Số máy đường dây nóng.
Của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 23.

Luôn sẵn sàng tiếp nhận.
Mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin.
Hãy báo ngay cho chúng tôi.
hoặc cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an
Nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.
cảnh sát điều tra bộ công an